Còn tại Quảng Trị, vào khoảng 14 giờ chiều qua, tại km số 70+700, đoạn qua thôn Tân Thuận, xã Tân Lập, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm một người chết, một người nguy kịch, xe mô tô bị bốc cháy hoàn toàn.
Vào thời điểm trên, hai xe mô tô mang biển kiểm soát 74K8 7968 do anh Võ Văn Lĩnh điều khiển và 74H1 09671 chưa rõ người điều khiển chạy hướng Đông Hà Lao Bảo.
Khi đến đoạn đường trên xảy ra va chạm với xe máy mang biển kiểm soát 74K8 7968 chạy cùng chiều. Cú va chạm mạnh làm cả hai xe máy trượt dài trên đường.
Những người chứng kiến cho biết, thời điểm xảy ra tai nạn, người điều khiển xe mang biển kiểm soát 74K8 7968 chỉ bị thương nhẹ.
Chiếc xe mang biển kiểm soát 74H1 09671 bị bốc cháy dữ dội. Trên xe có hai người, một nạn nhân tử vong tại chỗ, một người bị thương nặng, hiện đang cấp cứu tại bệnh viện đa khoa huyện Hướng Hóa.